Đêm ngày 4 tháng 2, tức đêm 30 Tết Kỷ Hợi, trước thời khắc giao thừa, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, động viên chúc Tết cán bộ chiến sĩ đội Cảnh sát Giao thông Trật tự, đội Cảnh sát 113, Công an quận Ba Đình, cán bộ nhân viên Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, thăm hỏi động viên công nhân viên Công ty Công viên Cây Xanh Hà Nội, Công ty Cổ phần Môi trường Tây Đô.
Họ đều là những người đang làm nhiệm vụ trực đêm giao thừa, giữ gìn cảnh quan môi trường sạch đẹp, bảo đảm cho nhân dân đón Tết vui xuân an toàn, vui tươi phấn khởi.
Cùng đi với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, lãnh đạo nhiều cơ quan, ban ngành trung ương và Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát 113, Công an quận Ba Đình đã nỗ lực cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chia sẻ, nhiệm vụ của các chiến sĩ 113 rất nặng nề, không chỉ trong ngày thường mà những ngày Tết càng trở nên quan trọng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an toàn cho người dân được đón Tết vui xuân trong sự bình yên.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chúc cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát 113, Công an quận Ba Đình cũng như toàn ngành công an một năm mới mạnh khỏe, nhiều niềm vui, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Chúc thủ đô ngàn năm văn hiến tiếp tục vươn lên phát triển mạnh mẽ, dẫn đầu cả nước trên mọi lĩnh vực.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm chúc Tết cán bộ nhân viên Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia thuộc Tổng Công ty Điện lực Việt Nam EVN.
Thăm phòng điều khiển hệ thống điện, phòng điều hành thị trường điện, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước ân cần thăm hỏi, động viên cán bộ, nhân viên đang làm nhiệm vụ vận hành hệ thống điện an toàn, ổn định, bảo đảm cung cấp điện phục vụ nhân dân sinh hoạt trong dịp Tết, đồng thời sẵn sàng chuẩn bị phục vụ sản xuất sau kỳ nghỉ Tết.
Hiện nay quy mô hệ thống điện nước ta đứng thứ hai trong ASEAN và thứ 22 trên thế giới, bảo đảm cung ứng điện cho 100% số xã, bảo đảm nguồn điện cho các huyện đảo.
Toàn hệ thống đã cung cấp điện ổn định, phục vụ sản xuất và đời sống của nhân dân, góp phần phát triển kinh tế đất nước.
Cũng trong thời khắc chuẩn bị bước sang năm mới Kỷ Hợi 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tại chùa Trấn Quốc, một trong những ngôi chùa cổ nhất Hà Nội với trên 1.500 năm tuổi.
Đền Quán Thánh, một trong bốn thăng long tứ trấn xưa, thành kính cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, nhà nhà ấm no, người người hạnh phúc.
Trên đường Thanh Niên, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gặp gỡ thăm hỏi, trò chuyện với đông đảo người dân và những công nhân đang làm nhiệm vụ vệ sinh môi trường.
Con yêu ông nào, con ôm cổ ông nào, ôm cổ ông, thơm ông nào. Con xin giơ hai tay xin ông, giơ hai tay xin.
Con cảm ơn ông.
Xin ông.
Vâng.